Kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết các tỉnh thành Bắc Bộ đang trong quá trình tăng nhiệt trước khi không khí lạnh tràn về.
Cụ thể, tại phía Đông Bắc Bộ, không khí lạnh suy yếu và lệch đông nên nhiệt tăng lên và có sương mù gây cản trở tầm nhìn.
Sương mù xuất hiện dày đặc nhất là vào khoảng thời gian tối đêm và sáng sớm.
Sau đó đến trưa chiều thì sương tan, nhưng độ ẩm không khí vẫn ở mức cao.
Nhiệt độ cao nhất ở mức là 24 hai mươi bảy độ.
Sau đó từ chiều đêm mai thì không khí lạnh tác động, nhiệt giảm nhanh.
Chỉ còn ở mức là 16 mười chín độ trong ngày 23 tháng mười một.
Tây Bắc Bộ cũng không ngoại lệ khi thời tiết cũng đang trong quá trình tăng nhiệt và độ ẩm cao.
Tuy nhiên từ khoảng chiều mai, một khối không khí lạnh có cường độ mạnh sẽ tràn xuống nước ta.
Dưới tác động của không khí lạnh, từ chiều tối và đêm mai trở đi, thời tiết ở Bắc Bộ sẽ có sự chuyển biến rõ rệt.
Cụ thể là từ chiều tối và đêm mai cho đến sáng ngày 22 tháng 11.
Khu vực sẽ có mưa và mưa rào rải rác, sau đó mưa giảm nhanh, trời chuyển khô ráo.
Nhưng nền nhiệt sẽ có quá trình giảm mạnh, trời chuyển rét từ thứ hai tuần tới.
Với mức nhiệt độ cao nhất ngày chỉ giao động từ 17 đến 20.
Xuôi xuống Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Nơi đây cũng có quá trình giảm mưa, trời nắng trong hôm nay và ngày mai.
Từ ngày 22 tháng 11, không khí lạnh tràn xuống thì mưa rông sẽ xuất hiện.
Trước tiên là ở các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Sau đó thì lan dần xuống các tỉnh còn lại.
Cùng với mưa rông, nhiệt giảm mạnh, cao nhất ngày mai là 26 29 độ.
Nhưng đến ngày 23 tháng 11, nhiệt giảm còn 20 hai mươi ba độ.
Trời rét sâu vào đêm và sáng tại Thanh Hóa, Hà Tĩnh.
Các tỉnh còn lại của miền Trung từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Cũng từ ngày 22 tháng 11 trở đi, trời sẽ có mưa và nhiệt giảm.
Cường độ sẽ ở cấp mưa, mưa vừa, cục bộ có nơi mưa to.
Nhất là ở khu vực từ Đà Nẵng trở vào.
Đến Quảng Ngãi, người dân cần đặc biệt lưu ý.
Nhiệt độ giảm dần trong 3 ngày tới.
Ở mức là 29 32 độ ngày mai, giảm xuống ngưỡng 24 hai mươi bảy độ trong ngày 23.
Lên đến vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Chỉ còn chịu tác động yếu của rìa phía bắc rãnh thấp xích đạo.
Nên mưa giảm, chủ yếu còn có mưa rào và rông rải rác vào lúc chiều tối.
Nhưng ít có khả năng xuất hiện mưa vừa mưa to.
Còn ban ngày trời có nắng, nhiệt độ khu vực phổ biến ở mức là 27 ba mươi độ.
Điểm dừng chân cuối cùng là các tỉnh thành phía Nam.
Mưa rông sẽ xuất hiện nhiều hơn tại khu vực ven biển.
Người dân cần đề phòng với mưa lớn gây ngập úng cục bộ.
Và các hiện tượng thời tiết cực đoan đi kèm như rông lốc, gió giật mạnh.
nhiệt độ chưa chiều giao động ở mức là ba mươi ba ba mươi bốn độ thời tiết mát mẻ